Ban đầu, nạn nhân tử vong được xác định là Nguyễn Hoàng Tân, 31 tuổi, ngụ thị xã Phước Long. Người bị thương nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, chưa rõ tên tuổi. Vụ nổ súng tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua khiến người dân rất bàng hoàng, phẫn nộ về những hành động tàn bạo của các đối tượng. Bằng nhiều biện pháp quyết liệt như là truy quét, đấu tranh kịp thời và hiệu quả của lực lượng chức năng, cộng với công tác tuyên truyền, trấn an dư luận nhân dân, đến nay bình yên đã trở lại trên các thôn buôn, cuộc sống của người dân cũng dần ổn định. 7 ngày trước, khi nghe tin vụ tấn công xảy ra ở xã nhà, chị Hờ Tân Cờ Nun cũng rất hoang mang lo lắng và chấp hành việc ở yên tại nhà.
Đến nay, khi có lực lượng chức năng tuần tra truy quét và bắt giữ nhiều đối tượng, bà con đã yên tâm hơn và cùng nhau lên nương rẫy làm việc.
Sau những vụ việc thì buôn làng sẽ tiếp tục đoàn kết để phát triển làm ăn, không hoang mang.
Buôn làng tin tưởng Đảng và Nhà nước.
Trong trường hợp có những người lạ xuất hiện thì báo với chính quyền địa phương.
Trái với cảnh vắng vẻ mấy ngày trước, tuyến đường các xã đã đông đúc trở lại.
Bà con cùng nhau ra đồng, lên nương rẫy.
Nhiều người cũng cố gắng hỗ trợ cơ quan chức năng thực thi nhiệm vụ như nấu cơm, cung cấp lương thực để ủng hộ cán bộ chiến sĩ, lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước đây trong buôn làng chưa có vụ việc nào như vậy.
Bà con trong buôn làng rất buồn khi vụ việc xảy ra và cùng bảo nhau đây là việc làm sai trái.
Và cẩn trọng, không để kẻ xấu dụ dỗ.
Bây giờ bà con trở lại cuộc sống bình thường, làm việc và sản xuất.
Người dân đã cùng có những cái ý thức rất cao là góp ý và xây dựng trong cái công tác là vây bắt và thể hiện cái tinh thần đại đoàn kết.
Đã bỏ công sức nấu ăn miếng nước lúc đói lúc khát là đã giúp đỡ các cái lực lượng để là.
Trong công hoàn thành tốt các cái nhiệm vụ.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Đắk Lắk, tình hình an ninh trật tự tại toàn tỉnh đã trở lại trạng thái bình thường.
Các sinh hoạt xã hội thường lệ không có gì thay đổi.
Nhịp sống đã trở lại trên các buôn làng Tây Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt Aiga Plik, quốc tịch Latvia, 38 tuổi.
Cư trú tại số 21 Nguyễn Thị Định, phường An Phú, thành phố Thủ Đức, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là ông trùm đứng đằng sau.
Các web cho vay tamo.vn và findo.vn bị công an phát hiện vào hồi tháng 4 vừa qua.
Theo điều tra, trang web tamo.vn và findo.vn do tập đoàn Sun Finance trụ sở tại Latvia thiết lập.
Thông qua ba pháp nhân để hoạt động cho vay tiêu dùng tại Việt Nam.
Tại cơ quan điều tra, Aiga khai nhận là nhân viên tập đoàn Sun Finance có trụ sở chính tại Latvia.
Tập đoàn quản lý điều hành mọi hoạt động cho vay qua hai trang web tamo.vn và findo.vn.
Tuy không đứng tên đại diện pháp luật nhưng Aiga là giám đốc điều hành mọi hoạt động như cho vay, thu hồi nợ.
Quản lý chi phí, nhân sự thông qua các trưởng phòng, trưởng bộ phận của ba công ty.
Aiga có 2% cổ phần trong công ty Sophie Solution.
Tổng số tiền thu lợi bất chính mà cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 đã chứng minh được.
Qua làm việc với 29 người vay tiền là.
Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Sơn Xả Lụm, Lý Thanh Tùng, Thạch Thông và Phạm Văn Trường.
Cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 15 tháng 6, qua công tác nắm tình hình và từ nguồn tin của quần chúng nhân dân.
Công an tiến hành kiểm tra hành chính một ngôi nhà không số thuộc địa bàn khóm 7.
Phường 2 thành phố Sóc Trăng do đối tượng Sơn Xả Lụm làm chủ.
Thì phát hiện và bắt quả tang bốn đối tượng đang.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 8 bịch ma túy đá.
4 điện thoại di động, một số dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và các tăng vật có liên quan.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Yên xác nhận trên địa bàn.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai ô tô khách.
Khiến hai người chết, nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút tối qua.
Tại km một.
Quốc lộ 1 đoạn qua huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xe ô tô khách do anh Lê Hồng Quang, trú tại tỉnh Bình Định điều khiển.
Chạy theo hướng Nam Bắc đã va chạm với xe ô tô khách do anh Đỗ Tấn Quý.
sinh năm 1977, trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một hành khách tử vong và nhiều người bị thương.
phải đưa vào bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu điều trị.
Trong đêm qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên đã huy động toàn bộ bác sĩ, điều dưỡng các khoa tiếp nhận phân loại bệnh nhân để cứu chữa.
Cho đến sáng ngày hôm nay, có một nạn nhân đã tử vong.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đang tập trung khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tự chế tạo vũ khí, vật liệu nổ là hành vi gây nguy hiểm cho người khác và cho chính bản thân mình.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn còn tồn tại trong một bộ phận người dân.
Từ hướng dẫn cách chế tạo vũ khí, vật liệu nổ trên các nền tảng mạng xã hội, nhiều người đã làm theo và gây ra không ít hệ lụy.
Do đó, công tác thu hồi vũ khí, vật liệu nổ được cơ quan công an chú trọng và đẩy mạnh.
Đây là bộ linh kiện tháo rời của một khẩu súng hơi được vận chuyển từ nước ngoài về Việt Nam qua đường bưu chính.
Chỉ cần quét mã QR code và làm theo video hướng dẫn, sau 2 phút là có thể hoàn thành một khẩu súng hơi.
Tìm hiểu một số trang web, loại súng này có giá thành lên đến 10 triệu đồng và được bán tràn lan trên nhiều nền tảng mạng xã hội.
Sau khi phát hiện trong cái kiện hàng đó là các linh kiện về súng tự độ chế.
Thì chúng tôi đã tiến hành phối hợp lập biên bản kiểm tra, lập biên bản và thu ngay từ khi cái linh kiện hàng đến về đến kho hàng.
Chứ không để đến tay cái người sử dụng.
Chỉ cần 70 đến 80 nghìn đồng, người đàn ông này có thể tự mua linh kiện như ống nhựa, thanh inox, dây điện, keo dán.
Và mất khoảng vài giờ đồng hồ là có thể chế tạo thành công khẩu súng bắn chim bằng cồn có tính sát thương cao.
Nguyên liệu dễ tìm, chi phí lại thấp, hiệu quả cao.
Một bộ phận người dân tại các xã miền núi huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi thường xuyên tự chế tạo súng săn.
Thấy bạn làm thì mình làm theo, mình hỏi.
Mình biết cái nào mình hỏi cái đó, họ chỉ rồi mình mua từng cái rồi mình về mình ráp lại.
Theo xu thế học đòi, nhiều người dân đã truyền miệng hoặc xem các video hướng dẫn trên mạng để tự chế súng săn.
Và dường như họ không lường trước được những hiểm họa sát thương từ việc sử dụng súng.
Thực tế trên địa bàn huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi vào năm 2017 đã từng xảy ra vụ chết người do súng cướp cò.
Nạn nhân tự bắn vào đầu mình khi săn thú rừng. Thế nhưng bất.
Một bộ phận người dân vẫn lén lút sử dụng và cất giấu ở nương rẫy, gây khó khăn trong quá trình truy quét của lực lượng chức năng.
Tâm lý của bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số khi người ta sử dụng thì người ta rất ngại tiếp xúc với lại cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi có những phương pháp sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, các phương pháp công tác thực tế của mình tại cơ sở, tiếp cận trực tiếp.
Hết sức nhẹ nhàng tuyên truyền.
Vận động chủ yếu là vận động cá biệt là chính để người ta tự giác giao nộp.
Người ta hay sử dụng những súng tự chế này có sẵn trong gia đình để mà giải quyết các mâu thuẫn cá nhân với nhau trong cái nội bộ.
Ví dụ như là trong quá trình người ta uống rượu, người ta có mâu thuẫn thì người ta có thể là có sẵn cái súng tự chế.
Người ta có thể là sử dụng súng tự chế đó để mà giải quyết mâu thuẫn.
Nên là về cái tiềm ẩn cái nguy cơ gây mất an ninh trật tự và ảnh hưởng đến cái tính mạng sức khỏe của người khác.
Cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, không học theo các video clip.
Hướng dẫn chế tạo vũ khí, tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Tám.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Thụy Lôi, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Về hai tội trốn thi hành án và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Phủ Lý.
Tỉnh Hà Nam là đối tượng Trần Thị Hoài Nam.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ 6, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hương, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Thạch Đồng, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã cũng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.